Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm nay 22 tháng 11, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến thời tiết khu vực Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến khu vực Trung Bộ, trời chuyển lạnh, nhiệt độ giảm sâu, vùng núi có nơi dưới 16 độ C.
Đây có thể xem là đợt không khí lạnh mạnh nhất từ đầu mùa. Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ ngày 23, 24 tháng 11 có mưa rải rác.
Nhiệt độ giảm mạnh từ 4 đến 8 độ C. Trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ phổ biến từ 16 đến 18 độ C.
Ở vùng núi từ 13 đến 15 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C. Từ ngày 24 đến 25 tháng 11, ở Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ có mưa, có nơi có mưa vừa, mưa to.
Thủ đô Hà Nội có lúc có mưa, mưa rào nhẹ. Từ gần sáng ngày 23 tháng 11, chuyển gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, đêm trời lạnh.